Liên quan đến vụ phá rừng với diện tích gần 2,5 hectare tại xã Đạ Ca Nàng, huyện Đam Rông mà truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Hôm nay, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng đã đến hiện trường để kiểm tra và chỉ đạo việc xử lý khắc phục hậu quả vụ phá rừng nghiêm trọng này.
Tại hiện trường, đoàn kiểm tra ghi nhận có gần 2,5 hecta rừng bị chặt phá và san ủi đất thuộc tiểu khu 251 xã Đạ Nàng, huyện Đam Rông.
Do Ban Quản lý rừng phòng hộ Phi Liêng quản lý, khối lượng lâm sản thiệt hại trên 52 mét khối.
Qua vụ việc này, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng cũng yêu cầu các đơn vị liên quan cần nghiêm túc kiểm điểm lại công tác quản lý bảo vệ rừng bởi đã để xảy ra thiệt hại lớn.
Đồng thời khẩn trương trồng lại rừng bị phá hoại, giao công an Lâm Đồng điều tra củng cố hồ sơ tiến hành truy tố trước pháp luật.